Nhiều năm qua, mặc dù tỉnh Ninh Thuận thường xuyên tổ chức tuyên truyền vận động, nhưng do chính nhận thức của đồng bào dân tộc thiểu số còn hạn chế nên tình trạng tảo hôn ở xã Phước Bình, huyện Bắc Ái vẫn còn.
Các em gái muốn lấy chồng sớm để có người chia sẻ và cùng gánh vác lo toan cuộc sống. Vì thế việc hạn chế tảo hôn ở đây đang gặp nhiều khó khăn. Sau đây là phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Phước Bình.
năm nay mới mười bảy tuổi nhưng em carter thị hách dân tộc raglai ở thôn bạc rây hai xã phước bình đã sinh con đầu lòng năm nay mới mười bảy tuổi nhưng em carter thị hách dân tộc raglai ở thôn bạc rây hai xã phước bình đã sinh con đầu lòng
Thôn Gia É, xã Phước Bình, huyện Bắc Ái có 173 hộ dân, hiện có 12 trường hợp tảo hôn và 58 hộ sinh con thứ ba, độ tuổi tảo hôn từ 16 tới 17. Các em đang học lớp 11, 12 thì bỏ học để bắt chồng.
Thiết nghĩ các cấp các ngành ở Ninh Thuận cần đẩy mạnh hơn nữa việc tuyên truyền để nâng cao nhận thức của phụ huynh và các em thì mới mong hạn chế được tình trạng tảo hôn ở các xã miền núi.